Tại Hà Nội, Ban liên lạc các chiến sĩ Trường Sa, Quỹ Trường Sa, nhà giàn DK1 Hành trình của trái tim vừa tổ chức lễ ra mắt ứng dụng lịch Trường Sa trên nền tảng App Store và Google Play. Tới dự có nguyên Chủ tịch nước Trương Mỹ Hoa, chủ nhiệm câu lạc bộ Hoàng Sa Trường Sa.
tại hà nội ban liên lạc các chiến sĩ trường xa quỹ trường xa nhà dàn dk một hành trình của trái tim vừa tổ chức lễ ra mắt ứng dụng lịch trường xa trên nền tảng app store và google play tới sự có nguyên chủ tịch nước trương mỹ hoa chủ nhiệm câu lạc bộ hoàng sa trường xa
Bắt kịp xu thế của cuộc cách mạng công nghiệp 4.0, dự án đã triển khai lịch trên nền tảng số nhằm lan tỏa nhanh hơn, kịp thời, chính xác hơn và rộng rãi tới cộng đồng người Việt Nam ở nước ngoài cũng như bạn bè quốc tế.
Apps Lịch Trường Sa là một ứng dụng xem lịch ngày âm dương, tháng, năm, thời tiết, tạo lịch hẹn, tạo ghi chú, các ngày lễ Tết, thông tin về biển đảo, thềm lục địa và các ngày lễ kỷ niệm của đất nước.